Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang trích xuất camera xác định nhận dạng đối tượng gây ra các vụ trộm.
Ở dãy phòng trọ trên đường số 48 phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức và tổ chức điều tra truy xét.
Theo trình báo của người dân ngụ tại dãy nhà trọ trên, do những người sống trọ tại đây về quê đón Tết.
Các dãy phòng trọ khóa cửa, nhiều người đã để lại xe máy trong phòng nên các đối tượng đã lợi dụng sơ hở này leo vào trộm.
Điển hình là khoảng 23 h ngày mùng 2 Tết, đối tượng đã leo rào đột nhập vào trong bẻ khóa các phòng trọ.
Lục tìm tài sản và lấy đi một xe gắn máy. Đến 2 giờ ngày mùng 3 Tết, đối tượng này quay lại dãy phòng trọ.
Tiếp tục dắt một xe máy khác và đến 2 giờ 30 phút cùng ngày tiếp tục quay lại trộm xe máy thứ ba.
Mọi hành động của đối tượng này đã bị camera an ninh ghi lại.
Sau một thời gian dài về quê nghỉ Tết.
Ngày 4 tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết, hàng nghìn người dân đã bắt đầu quay lại các tỉnh miền Đông và thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục làm việc và học tập.
Chiều ngày mùng 4 Tết tại các cửa ngõ Vĩnh Long đã ùn tắc cục bộ diễn ra tại một số tuyến đường huyết mạch, tuyến quốc lộ.
Cửa ngõ tiếp giáp với huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, hướng từ Vĩnh Long qua đã bị kẹt xe nghiêm trọng.
Dòng người và phương tiện nối nhau nhích từng chút một.
Phía ngược lại vẫn thông thoáng. Đáng chú ý, trên cầu vượt hướng về thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Một số người dân đã dừng trên cầu để ghi lại hình ảnh kẹt xe trên cầu Mỹ Thuận, gây nguy hiểm và mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức phân luồng, điều tiết để cho giao thông được thông suốt, an toàn.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết ngày 4 tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết Nhâm Dần năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 29 vụ tai nạn giao thông, làm chết 17 người, bị thương 22 người.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021, giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 2 người bị thương.
Trong số này, đường bộ xảy ra 28 vụ tai nạn giao thông, làm chết 17 người, bị thương 21 người.
Đường sắt xảy ra một vụ, bị thương một người, đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông, công an các địa.
Phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 1.133 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 1 tỷ đồng.
Tạm giữ 7 xe ô tô, 417 xe mô tô, tước 36 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 126 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 627 trường hợp.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh của Bộ Y tế, trong 5 ngày nghỉ Tết.
Đã có 2.781 ca.
Cấp cứu tai nạn do đánh nhau chiếm 2% trong tổng số cấp cứu của các bệnh viện.
Ca phải nhập viện điều trị hoặc theo dõi và đã có 9 trường hợp tử vong.
Riêng trong ngày 4 tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết Nguyên đán.
Cả nước có 546 trường hợp cấp cứu do đánh nhau, giảm 26,7% so với cùng ngày Tết Tân Sửu năm 2021.
Số ca tăng nặng phải nhập viện điều trị theo dõi là 211 trường hợp, giảm.
So với cùng ngày này năm trước.
Có 56 trường hợp phải chuyển đến viện tuyến trên, không có ca tử vong.
Cũng trong ngày mùng 4 Tết, tổng số ca khám cấp cứu do rối loạn tiêu hóa.
Ngộ độc thức ăn là 74 trường hợp, giảm 44,8% so với cùng ngày Tết Tân Sửu năm 2021.
Trong đó có 59 trường hợp được xác định là ngộ độc say rượu bia.
Giảm 45,4% so với cùng ngày này năm ngoái.
Cả nước chỉ ghi nhận 3 trường hợp khai ngộ độc thức ăn do chế biến.
Giảm 40% so với cùng ngày Tết Tân Sửu năm 2021, chưa phát hiện vụ ngộ độc thực phẩm.
Như vậy, trong 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán thì chỉ có 486 ca khám cấp cứu do ngộ độc thức ăn.
Rối loạn tiêu hóa chiếm 0,3% tổng số khám cấp cứu.
Một tụ điểm đánh bạc tại xã Phước An, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Nhơn Trạch triệt phá, thu giữ gần 80 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Bất ngờ đột kích vào căn nhà của Nguyễn Phú Hoàng, 58 tuổi, trú ấp Quới Thạnh, xã Phước An, huyện Nhơn Trạch.
Lực lượng công an phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã chạy tán loạn nhưng lực lượng công an đã khống chế được 22 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng thu giữ được 3 bộ bài tay, một chiếu bạc, 6 xe máy và gần 80 triệu đồng tiền mặt.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi ván ăn thua từ 200.000 đến 500.000 đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho phá tụ điểm cờ bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn tiền bằng tại vườn dừa của ông Nguyễn Minh Châu thuộc ấp Bình Phong, xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an thành phố Mỹ Tho làm nhiệm vụ tiến hành.
Làm việc với 11 đối tượng, thu giữ 5 con gà, 11 cặp cựa sắt, 126 cuộn băng keo.
Cân đồng hồ.
Tạm giữ 5 xe mô tô, 9 điện thoại di động, trên 33 triệu đồng và một số đồ vật có liên quan.
Tụ điểm đá gà do đối tượng Phạm Quốc Việt, sinh năm 1993, cư trú tại tổ 3 ấp Bình Phong, xã Tân Mỹ Chánh.
Thành phố Mỹ Tho tổ chức.
Phòng cảnh sát hình sự đã bàn giao vụ việc cho công an thành phố Mỹ Tho điều tra theo thẩm quyền.
Đồng thời tiếp tục phối hợp điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Bình Định, những ngày đầu Tết Nhâm Dần năm 2000.
Thì mọi người, mọi nhà đã được tận hưởng niềm vui mùa xuân trong không khí bình yên.
Và có được kết quả đó thì lực lượng công an đã nỗ lực hết mình, gác lại những niềm vui của mình.
Quảng trường trung tâm thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định là nơi luôn tập trung đông người trong những ngày Tết vừa qua.
Phần lớn người dân ở Quy Nhơn và các địa phương lân cận chọn nơi này để tận hưởng không khí mùa xuân.
Xem linh vật Nhâm Dần. Gạt hết mọi phiền lo, mọi người cùng cầu chúc một năm mới nhiều sức khỏe.
Và may mắn, quyết tâm vượt qua và chiến thắng đại dịch. Hiện tại bây
gác cho dân vui chơi là niềm vinh dự tự hào của từng cán bộ chiến sĩ công an
Sẽ làm cho chúng ta thức tỉnh nhiều cái hơn, đặc biệt về sức khỏe. Gác cho dân vui chơi là niềm vinh dự tự hào của từng cán bộ chiến sĩ công an.
Để chu toàn nhiệm vụ đó, lực lượng công an đã phải nỗ lực hết sức mình.
Trong bối cảnh bọn tội phạm vẫn luôn rình rập, trực chờ sự sơ hở của người dân.
Nhất là khi đang mải mê vui chơi để gây án thì lực lượng công an phải luôn đề cao cảnh giác.
Mặc dù là diễn biến của dịch Covid-19 là nó phức tạp.
Nhưng mà đa số là quần chúng nhân dân cũng tham gia chụp hình.
Rồi tham gia tham quan nhưng mà vẫn thực hiện tốt 5K, là cái đó là việc tôi rất là đáng mừng. Và cái.
Tết là thời điểm các đối tượng vi phạm pháp luật thường tăng cường hoạt động.
Thanh niên này đang đi giao bán 7 bịch pháo nổ.
Thì bị công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn phát hiện, bắt quả tang.
Dịp Tết, một trong những vấn nạn là tình trạng mua bán, sử dụng pháo nổ trái quy định.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ công an ở cơ sở.
Phải ngày đêm tuần tra địa bàn để kịp thời phát hiện và bắt giữ.
Đảm bảo an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thì anh em công an phường đã tổ chức lực lượng tuần tra, phân công nhiệm vụ xuống khu vực bám sát địa bàn.
Để nắm tình hình phòng chống tội phạm và phòng chống các loại pháo.
Thì qua nắm tình hình, anh em nắm được thông tin là có đối tượng đang bán pháo trên địa bàn.
Anh em đã tổ chức lực lượng tuần tra, xác minh thông tin, truy tìm bắt được đối tượng.
Ngày xuân ai cũng muốn được vui vầy, sum họp bên gia đình, người thân.
Thế nhưng với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an, lễ Tết là lúc phải gác lại niềm vui riêng.
Phải ra sức nhiều hơn để bảo vệ sự bình yên.
Bởi niềm vui của nhân dân cũng chính là niềm vui và hạnh phúc của người chiến sĩ công an.
Liên quan đến hành vi mua bán pháo nổ trái phép.
Tại Bình Định, Công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn vừa phát hiện bắt giữ đối tượng là Trần An Thạch.
Trú tại phường Trần Quang Diệu có hành vi tàng trữ 7 bịch pháo nổ loại pháo banh.
Mỗi bịch gồm 100 viên nặng 0,5 kg trên xe mô tô.
Qua làm việc, đối tượng khai nhận còn cất giấu 4 bịch pháo nổ và một hộp pháo hoa nổ loại 49 viên.
Trần An Thạch khai số pháo trên là của bố đẻ tên Trần Quang mang về nhà.
Sau khi giao dịch bán 7 bịch pháo cho một thanh niên tên là Tiến với giá 800.000 đồng một bịch pháo.
Thạch đi giao số hàng trên nhưng chưa kịp nhận tiền thì đã bị lực lượng công an phường phát hiện bắt giữ.
Mời quý vị cùng đến với những con số giao thông đáng chú ý.
Ba vụ tai nạn giao thông xảy ra làm chết 14 người, bị thương 11 người trong ngày 31 tháng 1 là ngày cuối cùng của năm Tân Sửu.
So với ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021 đã giảm 2 vụ, giảm 2 người chết, giảm 1 người bị thương và giảm 3 vụ.
Giảm 3 người chết, giảm 8 người bị thương so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao.
Thông trật tự xã hội dịp cuối năm, Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân 2024.
Trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý trên 1.400 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 1 tỷ đồng, tạm giữ 4 xe ô tô, 287 xe mô tô, tước 117 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn đã xử lý 125 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 436 trường hợp.
Thưa quý vị, với quyết tâm đó chính là xử lý nghiêm quyết liệt các đối tượng đốt pháo nổ trái phép gây mất an ninh trật tự.
Và mất an toàn cho nhân dân trong đêm giao thừa, trong ngày cũng như là trong đêm ngày 29 và rạng sáng ngày mùng 1 Tết.
Lực lượng công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện xử lý 73 vụ với 73 đối tượng đốt pháo và tàng trữ pháo lậu.
Kết quả trong đêm giao thừa và dạng sáng mùng 1 Tết, lực lượng chức năng đã phát hiện 73 vụ.
Với 73 đối tượng đốt pháo nổ trái phép và hai vụ tàng trữ pháo lậu.